Và các bạn, điện ảnh Việt Nam những năm gần đây tạo được nhiều dấu ấn với các bộ phim truyền hình và điện ảnh chuyển thể từ những tác phẩm văn học. Tuy nhiên, phim chuyển thể từ truyện tranh, hay nói một cách khác là sử dụng truyện tranh làm chất liệu cho các nhà làm phim khai thác, là cách làm mới mẻ tại Việt Nam.
Dù các thương hiệu phim chuyển thể từ truyện tranh từ lâu đã trở thành mỏ vàng đối với các nhà làm phim nước ngoài.
Chương trình Góc nhìn văn hóa ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng thảo luận về vấn đề này.
Và để bắt đầu chương trình, tôi xin được giới thiệu hai vị khách mời.
Đầu tiên xin giới thiệu đạo diễn Đào Thanh Hưng.
Và vị khách mời thứ hai là bạn Nguyễn Khánh Dương, thành viên sáng lập cộng đồng truyện tranh Comic Ola.
Trước tiên thì xin mời hai vị khách mời cùng quý vị khán giả chúng ta hãy cùng xem một phóng sự ngắn ngay sau đây.
Là những nhân vật truyện tranh được các nhà làm phim nước ngoài nhào nặn nên những phim điện ảnh vào hạng bom tấn. Riêng hãng phim Marvel đã có 10 bộ phim chuyển thể từ truyện tranh, thu về hơn 7,5 tỷ đô la Mỹ. Từ nay đến năm 2020, các hãng phim nước ngoài đã lên kế
Để ra mắt khán giả hơn 30 bộ phim chuyển thể từ các tác phẩm truyện tranh ăn khách. Còn ở Nhật Bản, truyện tranh lại là nguồn khai thác bất tận. Khán giả yêu thích truyện tranh sẽ thuộc những cái tên như Vườn Sao Băng, Hoàng Cung với nhiều phiên bản phim tại Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc.
Hiện nay ở Việt Nam, truyện tranh chuyển thể thành phim chưa được đánh giá cao.
Một phần nguyên do bởi truyện tranh Việt Nam chưa đáp ứng được yêu cầu từ chính công chúng, dù nhận được rất nhiều sự kỳ vọng từ khán giả.
Về hình thức thì truyện tranh Việt Nam là bây giờ là cũng có nhiều đổi mới và tiến bộ, học hỏi từ nước ngoài rồi.
Nhưng mà về nội dung thì em thấy là chưa.
Thực sự là đặc sắc và hấp dẫn để có thể chuyển thể thành một bộ phim.
Kỳ vọng trong tương lai thì sẽ có nhiều bộ truyện tranh được chuyển thể thành phim.
Và các bộ truyện tranh đấy có thể là phim hành động hoặc là bộ phim về lịch sử hoặc là bộ phim mang tính nhân văn cao.
Ở nước ngoài, thị trường phim chuyển thể từ truyện tranh sở hữu một lượng khán giả đông đảo.
Do đó, các đạo diễn nước ngoài thỏa sức khai thác chất liệu từ các tác phẩm truyện tranh.
Tuy nhiên, tại Việt Nam, sức hút của truyện tranh lại.
Chưa phổ cập đến số đông công chúng, cũng như chưa có nhiều tác phẩm thực sự để các nhà làm phim lựa chọn.
Truyện tranh Việt Nam cũng chưa thu hút được mình, tức là cũng chưa có những cái dự án hấp dẫn nào đấy để mình thực sự phải quan tâm.
Hoặc là nó được truyền thông, được giới thiệu đủ để cho độc giả biết đến.
Mình tin là nếu như ở Việt Nam có một bộ truyện tranh đủ hay thì chắc chắn sẽ được nhận được sự quan tâm của rất nhiều các bạn.
Các fan của truyện tranh và đồng thời là tất cả những người quan tâm đến điện ảnh và truyền hình.
Có thể thấy, phim chuyển thể từ.
Truyện tranh ở nước nhà đang gặp nhiều khó khăn, dù truyện tranh đang là chất liệu đầy triển vọng cho điện ảnh.
Đồng thời chưa có nhiều cơ hội được mở ra cho cả hai phía là ngành điện ảnh và truyện tranh Việt Nam.
Thưa hai vị khách mời, từ nhiều năm nay thì việc các bộ phim điện ảnh được chuyển thể từ truyện tranh.
Thì được đề cử nhiều hạng mục Oscar không còn phải là chuyện hiếm và điều này cũng có thể cho thấy là.
Truyện tranh đang là nguồn cảm hứng cho điện ảnh.
Và đây cũng có thể xem là cơ hội cũng như là thách thức.
Cho những nhà làm phim Việt Nam khi mà tại nước nhà phim chuyển thể tại Việt Nam thì vẫn còn đang là xu hướng mới.
Vậy thì theo hai vị khách mời, hai vị khách mời sẽ đánh giá như thế nào về xu hướng đó?
Đầu tiên thì xin mời đạo diễn Đào Thanh Hưng.
Điện ảnh Việt Nam đang có một cái lộ trình phát triển, nó chưa phải là phát triển giống như thế giới.
Để mà người ta đã xài hết tất cả những cái chất liệu.
Vừa rồi thì các bạn cũng thấy là có rất là nhiều những tác phẩm chuyển thể.
Từ những cái chuyện dài hay là những cái tiểu thuyết ăn khách của Nguyễn Nhật Ánh.
Ví dụ như Tôi thấy hoa vàng trên cỏ xanh.
Mà anh Victor Vũ anh làm thì cũng rất là gây ra nhiều cái hiệu ứng tốt với khán giả.
Thì đấy là một trong những cái cú chạm vào những cái tác phẩm văn học thị trường mà nó ảnh hưởng đến nhiều người.
Đối với bạn Dương thì sao? Bạn nghĩ như thế nào về cái xu hướng hiện nay mà các nhà làm phim?
Với các tác giả đang dần dần hợp tác với nhau để chuyển thể từ những tác phẩm truyện tranh thành tác phẩm điện ảnh.
Trên thế giới thì cái xu hướng chuyển thể từ tác phẩm truyện tranh là một cái trào lưu rất mạnh.
Nếu như mà ta so sánh cái bảng xếp hạng của những.
Bộ phim ăn khách nhất Mỹ, ăn khách nhất Nhật Bản trong vòng hơn 3-4 năm qua.
Các bộ phim top đầu đa phần là các bộ phim chuyển thể từ truyện tranh.
Tuy nhiên ở Việt Nam thì nói thật là trong cái kinh nghiệm làm truyện tranh của tôi hơn 10 năm qua.
Các tác giả làm truyện tranh thì thực sự là các bạn ấy cũng chưa có được một cái sự đầu tư lâu dài.
Các bạn ấy chưa có một cái sự sẵn sàng để làm được một cái tác phẩm truyện tranh để có thể trở thành hiện tượng văn hóa.
Ở Mỹ, ở Nhật, các tác phẩm mà được lựa chọn để chuyển thể.
Nó đã là một cái hiện tượng văn hóa ở Mỹ, ở Nhật.
Một tác phẩm truyện tranh mà có một cộng đồng đọc vô cùng lớn.
Việc làm phim chuyển thể từ tiểu thuyết truyện ngắn không còn xa lạ với những nhà làm phim Việt Nam.
Và hiện nay thì rất nhiều những nhà làm phim đang sử dụng chất liệu này.
Vậy thì tại sao truyện tranh lại chưa phải chất liệu để những nhà làm phim khai thác ạ?
Thưa đạo diễn Đào Thanh Hưng.
Các nhà sản xuất thì họ sẽ phải quan tâm đến lợi nhuận.
Và khi họ nhìn vào cái làn sóng và nhìn vào cái sự phát triển của truyện tranh.
Xem cái truyện tranh nào hấp dẫn để họ nhấc ra khỏi cái kệ truyện tranh mà họ đặt vào cái dự án phim.
Thì là họ không thấy có cái gì hấp dẫn cả để mà họ làm cái công việc đấy.
Xưa nay mà khi mà nhắc đến truyện tranh ấy thì là mọi người thường hay nghĩ ngay là dành cho thiếu nhi.
Và rất là hiếm những chuyện tranh dành cho người lớn giống như ở các thị trường nước ngoài.
Và chính vì đó cũng là những cái lý do để mà.
Cái đề tài thiếu nhi nó cũng là những cái đề tài rất là khó nhằn.
Đối với lại những nhà sản xuất và đạo diễn.
Những cái mà để biến cái truyện tranh đấy nó trở thành một cái bộ phim, nó cần có một cái chất liệu.
Nó cần có những cái cấu trúc về.
Trong cái truyện tranh đấy nó cần có những cái cấu trúc rất là điện ảnh.
Bạn Dương là một tác giả mà đã hoạt động 10 năm trong lĩnh vực truyện tranh.
Và cũng đã có ra mắt nhiều tập truyện tranh để công chúng đón nhận.
Vậy thì bạn nhận thấy rằng là truyện tranh Việt Nam đang có những khó khăn gì?
Trong việc tạo ra chất liệu cho phim ảnh.
Những cái người bạn mà làm truyện tranh với chúng tôi thì hoạt động khá là nhỏ lẻ.
Và số lượng tác phẩm ra hàng năm ít, thị trường của chúng ta đang có quá nhiều truyện tranh Nhật.
Truyện tranh Mỹ, truyện tranh nước ngoài và thậm chí so sánh về giá cả.
So sánh về chất lượng, nói một cách thẳng thắn là so sánh về chất lượng.
Họ hơn chúng ta rất nhiều.
Các bạn họa sĩ Việt Nam khi mà làm những tác phẩm truyện tranh.
Sẽ phải chịu khá nhiều thua thiệt trong việc làm nội dung có thể cạnh tranh một cách sòng phẳng.
Đối với truyện tranh nước ngoài.
Cũng có thể nói là ở các thị trường truyện tranh lớn hiện nay thì.
Những cái người gọi là người biên tập thì đóng một vai trò rất quan trọng trong cái việc.
Để giúp cho những cái tác giả truyện tranh có thể định hướng được những nét vẽ của mình.
Vậy thì bạn nghĩ rằng là cộng đồng truyện tranh của Việt Nam chúng ta.
Sẽ cần phát triển những cái điều đó như thế nào?
Thực sự thì ví dụ như ở thị trường truyện tranh Nhật chẳng hạn.
Thì thậm chí một biên tập viên có thể nói là có quyền lực rất lớn.
Có thể gọi là có quyền sinh quyền sát.
Quyết định xem là bộ truyện tranh này.
Nên vẽ theo định hướng này và có chấm dứt một cái bộ truyện tranh hay không.
Tuy nhiên rằng nếu mà so sánh thị trường truyện tranh Việt Nam của chúng ta chưa phát triển.
Nếu chúng tôi tạo ra những cái người biên tập như vậy.
Chúng tôi định hướng cho các bạn như vậy.
Thì sợ rằng các bạn chưa có cái thói quen là vẽ theo định hướng.
Và để có được một cái phong thái làm việc chuyên nghiệp.
Làm việc chuyên nghiệp có nghĩa là vẽ theo định hướng thị trường.
Vẽ theo những cái mong muốn và vẽ theo những cái chỉ đạo.
Của những cái người người ta có kinh nghiệm hơn.
Thì chúng ta cần thời gian.
Với tư cách là một nhà làm phim và để có được những bộ phim.
Mà chuyển thể từ truyện tranh thì cá nhân anh.
Anh sẽ cần những cái điều như thế nào? Điều kiện gì ạ?
Cần có một cái sự thể hiện nó mới mẻ hơn.
Nó thay đổi hơn về cái góc nhìn, về cái không gian.
Thế nhưng mà đấy, cách thể hiện thì cũng là một chuyện thôi.
Nhưng mà mình đang nói đến cái điều quan trọng hơn nữa.
Đấy chính là cái nội dung.
Ví dụ như cái nội dung ấy thì nó phải có cái câu chuyện.
thực sự hấp dẫn, phải xây dựng được cái tuyến nhân vật.
Mà những cái nhân vật đấy nó tạo ra.
Được cái dấu ấn.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, trong năm
Có một dự án phim được xem như là mở đầu.
Cho dòng phim chuyển thể ở Việt Nam.
Đó là sự kết hợp giữa truyện tranh và điện ảnh.
Ngay bây giờ thì xin mời quý vị và các bạn.
Hãy cùng xem một phóng sự ngắn.
Do nhóm phóng viên truyền hình nhân dân thực hiện.
Không mất quá nhiều thời gian để truyền tải nội dung đến khán giả.
Mà số đông là người trẻ tuổi.
Do có sẵn một lượng người đọc truyện tranh lớn.
Ổn định và sẵn sàng chuyển sang theo dõi.
Phẩm với phiên bản phim.
Ngành điện ảnh Nhật Bản từ nhiều năm nay.
Luôn có cho mình nguồn kịch bản dồi dào.
Từ các tác phẩm truyện tranh ăn khách.
Và quốc gia này cũng được coi là quê hương.
Của dòng phim chuyển thể từ truyện tranh.
Có thể kể đến những bộ phim được chuyển thể.
Từ truyện tranh nổi tiếng tại xứ sở hoa anh đào.
Như bác sĩ Jin.
Được chuyển thể từ bộ truyện tranh Jin.
Của tác giả Motoka Kurakami.
Thực tế, truyện tranh rất gần với kịch bản phim.
Bởi truyện tranh có sẵn nhân vật. Tiên sinh.
Lời thoại và bối cảnh.
Tuy nhiên, nếu đặt vào hoàn cảnh thực tại.
Ở nước ta để chuyển thể từ truyện tranh.
Thành tác phẩm điện ảnh sao cho thu hút.
Sự quan tâm vẫn là một vấn đề nan giải.
Và khiến cho các đơn vị sản xuất.
Phải e ngại khi sử dụng chất liệu này.
Tiên là yếu tố nội dung. Tức chúng ta phải cố gắng để xây dựng một cái câu chuyện nó tròn trịa, đủ một cái thời lượng nhất định. Quan trọng hơn là nó không thể nào là nó từng mẩu, mà nếu nhà làm phim nào có nhận làm cái bộ phim về truyện tranh.
Thì người ta cũng sẽ phải tìm cách lọc ra phần hay nhất.
Tốt nhất phù hợp với họ để chuyển thể cái đấy ra thành phim.
Dự án truyện tranh chuyển thể từ điện ảnh.
Cho em gần anh thêm chút nữa.
Như một dấu mốc cho xu hướng chuyển thể.
Giữa truyện tranh và điện ảnh.
Bộ phim được lấy cảm hứng từ cuốn tiểu thuyết cùng tên.
Từng gây tiếng vang trong cộng đồng.
hiện tại dự án truyền tranh cho em
gần anh thêm chút nữa

Hoàn thành song song với phim và sẽ.
Phát hành cùng thời điểm phim ra rạp.
Dự kiến vào tháng 12 năm nay.
Mình nghĩ là.
Cái dự án này.
Nó sẽ mở ra.
Một cái cơ hội rất là lớn đối với cả các cái họa sĩ.
Không chỉ riêng mình mà với cả các cái họa sĩ.
Khác nữa vì đều.
Có thể thử sức được với.
Các cái lĩnh vực mới, với các.
Đề tài mới và.
Mình nghĩ đây cũng là một cái môi trường rất là tốt.
Để cho truyện tranh Việt Nam có thể.
Được nhiều người biết đến và được quan tâm hơn.
Dù mới chỉ là.
Những bước đi đầu tiên đánh dấu sự xuất hiện.
Của xu hướng phim chuyển thể từ truyện tranh.
Và ngược lại, chúng ta có thể tin tưởng.
Trong thời gian tới, truyện tranh sẽ.
Trở thành chất liệu với nhiều đề tài thú vị.
Để các nhà làm phim khai thác.
Đồng thời là cơ hội mới để ngành.
Điện ảnh và truyện tranh Việt Nam cùng nhau phát triển.
Thì có một bộ phim điện ảnh là.
Cho em gần anh thêm chút nữa.
Đang được sản xuất song song với bộ truyện cùng tên.
Vậy thì theo các anh và nhất là.
Theo bạn Dư thì đây có phải là cơ hội để.
Truyện tranh đến gần hơn với điện ảnh hay không?
Ở nước ngoài thì chúng ta đã có là.
Phim ảnh chuyển thể từ truyện tranh.
Nhưng ở Việt Nam, như lúc nãy chúng ta vừa chia sẻ.
Điều đó rất khó có thể xảy ra trong giai đoạn này.
Nhưng mà với cái cơ hội.
Là làm truyện tranh chuyển thể từ điện ảnh.
Đấy, chúng tôi mong muốn có thể chứng minh.
Được cho cộng đồng thấy là cái sự kết hợp đấy.
Cái sự kết hợp giữa truyện tranh và điện ảnh.
Là hoàn toàn có thể và cả hai bên có thể.
Cùng nâng đỡ nhau trong việc làm truyền thông.
Trong việc là thể hiện và giúp đỡ độc giả.
Giúp đỡ những người đọc có cái cơ hội.
Hiểu sâu hơn về tác phẩm. Do vậy chúng tôi.
Đã quyết định là nhận lời làm cái dự án này.
Thưa anh Đào Thanh Hưng là hiện tại.
Bây giờ thì chúng có một cái vấn đề đặt ra đó là.
Quan niệm công chúng về truyện tranh.
bởi vì nhiều người cho rằng là cái chuyện tranh của việt nam
Vẫn mang cái gì đó hơi hướng của Nhật Bản.
Đấy là Hàn Quốc hay là những cái nước khác.
Vì là chưa có nét gì đó của.
Chưa mang được dấu ấn riêng của truyện tranh Việt Nam.
Vậy thì cái nguyên nhân vì đâu?
Mà lại có những cái điều như vậy.
Và theo anh thì sẽ có những hướng giải quyết.
Thế nào để truyện tranh Việt Nam.
Sẽ ngày càng gần hơn với công chúng Việt Nam.
Những cái họa sĩ bây giờ thì internet phát triển rồi.
YouTube phát triển rồi.
Và mọi người có cơ hội để đi.
Đến gần với thế giới hơn và các nhà xuất bản khác.
Cũng sẽ nhập nhiều những cái truyện tranh.
Của nước ngoài về để mình phát hành.
Ở thị trường trong nước.
Thì việc ảnh hưởng là đương nhiên.
Trong quá trình ảnh hưởng đấy, họ sẽ tự tìm ra được những cái gì.
Thuộc về bản thân mình.
Để họ giữ lại.
Những họa sĩ họ sẽ giữ lại và họ sẽ phát triển.
Những cái nội lực để họ.
Cộng với lại những cái sự ảnh hưởng đấy.
Để tạo ra những cái phong cách riêng.
Những cái đấy thì nó phải cần được cái thời gian.
Để chứng minh và thực sự là.
Nó muốn được thời gian chứng minh thì họ phải được.
Vẽ rất là nhiều.
Và vẽ rất là nhiều thì họ phải cần có được cái công việc.
Công việc ấy thì nó phải mang lại.
Cái nguồn sống cho họ.
Thì còn đối với Dương thì sao?
Bạn có giải thích gì về những cái ý kiến đó?
Của cộng đồng hay không?
Khi mà Thực sự thì cái câu hỏi là truyện tranh Việt Nam vẽ giống Nhật thế.
Thì cộng đồng chúng tôi nhận được.
Bản thân tôi nhận được câu hỏi này suốt.
10 năm qua rồi. Các bạn họa sĩ khi đặt.
Những nét vẽ đầu tiên khi vẽ truyện tranh.
Bao giờ thì các bạn ấy cũng sẽ là.
Giở cuốn truyện tranh Nhật ra, học tập vẽ theo.
Đấy là điều rất là bình thường. Khi mà bị ảnh hưởng như vậy.
Đó là điều mà chúng ta không thể tránh khỏi.
Quan trọng là đến bao giờ, đến bao giờ.
Thì các bạn ấy có cơ hội.
Thoát ra được sự ảnh hưởng đấy.
Để mà cái nhà làm phim hay là những cái nhà biên kịch.
mà chú ý đến cái bộ phim của mình để phát triển thành phim điện ảnh
Thì cần nhất là cái sự liên kết.
Giữa hai bên. Vậy thì.
Đối với bạn Dương, bạn nghĩ rằng là.
Những cái tác giả truyện tranh như bạn sẽ cần.
Cái sự liên kết như thế nào?
Tôi nghĩ rằng là trong thời gian tới chúng tôi sẽ cần phải cố gắng hơn nữa.
Bản thân cộng đồng truyện tranh sẽ cần.
Phải cố gắng hơn nữa để có thể là.
Có nhiều tác phẩm và để truyền thông.
Để cho độc giả, để cho mọi người chú ý.
Và biết được cái sự tồn tại của chúng tôi.
Khi biết được và họ quan sát những cái sản phẩm.
Chúng tôi làm ra thì chắc chắn rằng nếu đó.
Là những sản phẩm chất lượng thì mọi người sẽ.
Không ngần ngại trong việc là.
Đưa giang tay để chúng ta có thể kết hợp được với nhau.
Xin cảm ơn hai vị khách mời.
Thưa quý vị và các bạn, không thể phủ nhận.
Truyện tranh đã và đang là chất liệu phong phú.
Cho ngành điện ảnh thế giới khai thác.
Với sự phát triển khởi sắc của điện ảnh.
Cũng như truyện tranh tại Việt Nam trong những năm gần đây.
Chúng ta hoàn toàn có thể tin tưởng.
Dòng phim chuyển thể từ truyện tranh sẽ có những bước.
Phát triển trong thời gian tới.
Và thông qua chương trình Góc nhìn văn hóa kỳ này.
Chúng tôi hy vọng ngành điện ảnh và truyện tranh nước nhà.
Sẽ tìm được tiếng nói chung và cùng nhau.
Cho ra đời nhiều tác phẩm điện ảnh ý nghĩa.
Và đặc sắc, thu hút sự quan tâm của công chúng.
Chương trình Góc nhìn văn hóa tuần này xin được dừng lại tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp của quý vị xin gọi.
về số điện thoại bốn ba nghìn hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh tám
Hoặc gửi về hòm thư điện tử.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.